Thưa quý vị, thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Tuyên Quang liên tiếp xảy ra tình trạng nhiều thanh thiếu niên vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó có hành vi lái xe không đội mũ bảo hiểm đi với tốc độ nhanh, thậm chí là còn treo gẹo lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ.
Hành vi này cần phải được xử lý kịp thời và cũng như là xử lý mạnh tay để tạo sự răn đe.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Đây là những video ghi lại hành vi vi phạm của một số thanh thiếu niên trên địa bàn thành phố Tuyên Quang thời gian qua.
Được đội cảnh sát giao thông công an thành phố tiếp nhận.
Không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ nhanh, bốc đầu xe.
Thậm chí còn có cả những bạn nữ với hành vi vi phạm như thế này.
Hiện nay thì có một cái thực trạng là.
Cái sự quản lý giáo dục của gia đình còn rất là hạn chế.
Nhiều cháu khi mà còn học lớp 8, lớp 9 đã được bố mẹ, được gia đình mua cho phương tiện xe máy, xe mô tô để tham gia giao thông.
Dẫn đến tình trạng là các cháu là rủ rê nhau và kết nhóm cũng như là tụ tập nhau bằng mạng xã hội.
Để liên kết với nhau để thể hiện mình, để thực hiện những cái trò nghịch ngợm trên đường giao thông.
Đây là một buổi làm việc của lực lượng cảnh sát giao thông với đại diện cha mẹ của các thanh thiếu niên vi phạm với hành vi gây rối trật tự xã hội.
Chỉ vì sự lơ là quản lý hoặc sự thiếu quan tâm của gia đình, khi được bạn bè rủ rê, con em của bậc phụ huynh này đã vi phạm pháp luật.
Cái việc cháu vi phạm pháp luật này là cháu là lần đầu.
Và cháu vi phạm như thế này là so với pháp luật, với cộng đồng là không đúng.
Nên là tôi là một người cha nên là.
Phối hợp với.
Cơ quan chức năng cố gắng dạy bảo cháu sẽ không tái phạm lần sau nữa.
Và tôi cũng mong cơ quan chức năng là cũng nghiêm cấm luôn, ngăn chặn luôn những cái hình ốp đầu để ảnh hưởng đến người khác.
Sẽ tiếp tục chỉ đạo các lực lượng và chủ trì là lực lượng cảnh sát giao thông.
Phối hợp, tiếp tục phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ công an thành phố và công an các phường xã.
Làm tốt công tác điều tra cơ bản.
Nên lý lịch từng đối tượng một.
Và có cái biện pháp tuyên truyền giáo dục cá biệt đối với từng em.
Và phối hợp với nhà trường và gia đình.
Để làm tốt công tác tuyên truyền.
Để cho các em nhận thức được cái hành vi của mình.
Và để tham gia giao thông rồi là thực hiện các hành vi của mình cho nó đúng quy định pháp luật.
Và bên cạnh đó thì cũng sẽ tiếp tục tuần tra kiểm soát.
Khi phát hiện những đối tượng này sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hy vọng rằng cùng với nỗ lực của lực lượng công an thì gia đình, nhà trường và.